Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Mẫu, 29 tuổi, trú tỉnh Quảng Nam, bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Cuối tháng 12 năm 2022, tại khu vực phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, phát hiện có một máy hàn để trước sân không có người trông coi.
Mẫu đã lẻn vào và lấy trộm rồi tẩu thoát, sau đó đem đi tiêu thụ.
Sau thời gian lẩn trốn lên vùng núi Đông Giang, Mẫu bị phát hiện và được di lý về công an quận Cẩm Lệ.
Phục vụ điều tra.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Hà Thị Vi, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Dù, xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lường Thị Hương sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nong Khoang 2, xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng L A Vảng, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại.
Xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.